Theo chia sẻ của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Võ Văn Hoan.
Và hiện thành phố đang đứng trước sự lựa chọn phòng chống dịch và phục hồi phát triển kinh tế.
Đây là hai mặt trận quan trọng có mối liên hệ hỗ trợ lẫn nhau.
Khi thành phố chống dịch có hiệu quả, kiểm soát được dịch bệnh, giảm thiểu tử vong.
Sẽ tạo ra nguồn lực tác động sự phát triển của nền kinh tế.
Và để làm được điều đó, thành phố sẽ phải thực hiện một chỉ thị mới, chỉ thị 18 được ban hành.
Cùng đó, thành phố sẽ vẫn chống dịch linh hoạt.
Nhưng vẫn giải quyết việc phát triển kinh tế theo các nhiệm vụ trọng tâm.
Một là thành phố phải sống thích ứng an toàn trong môi trường có dịch.
Và tiếp tục phát triển hoạt động kinh doanh lao động.
Hai là người dân chính là chủ thể của phòng chống dịch.
Nếu không có sự góp sức của người dân, thành phố khó chống dịch thành công.
Thứ ba, vai trò của các thủ trưởng cơ quan, đơn vị doanh nghiệp đều được đề cao.
Doanh nghiệp nếu được sản xuất phải đảm bảo được các điều kiện an toàn.
Thành phố có nhiều cách hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, bản thân doanh nghiệp phải cùng cộng đồng có trách nhiệm bảo vệ thành trì của mình.